Việt Nam và Tây Ban Nha cần sớm xây dựng chương trình hành động làm khuôn khổ cho hợp tác trong những năm tới.
Trong đó nhấn mạnh hợp tác kinh tế trong các lĩnh vực mà Tây Ban Nha có thế mạnh và Việt Nam đang ưu tiên.
Như năng lượng tái sinh, xây dựng cơ sở hạ tầng, du lịch, nông nghiệp sinh thái công nghệ cao.
Đây là đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi trình quốc thư của Đại sứ Tây Ban Nha.
Bà Maria Jesus Figa López Palop vào sáng nay.
Vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược hướng tới tương lai giữa Việt Nam và Tây Ban Nha phát triển tích cực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng và chủ trương tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Tây Ban Nha.
Thành viên quan trọng của Liên minh châu Âu EU.
Thủ tướng cũng hài lòng nhận thấy quan hệ thương mại của hai nước phát triển tích cực và tăng đều trung bình 15% một năm.
Tuy nhiên, thương mại song phương năm 2016 có sụt giảm.
Chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của nền kinh tế lớn thứ tư trong EU.
Thủ tướng đề nghị hai nước tăng cường tiếp xúc trao đổi đoàn.
Tiếp tục triển khai thêm các hoạt động hơn nữa trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, vai trò điều phối của Bộ Ngoại giao hai nước là rất quan trọng.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước phát triển mạnh mẽ, đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên cần sớm xây dựng kế hoạch hành động triển khai đối tác chiến lược.
Và thỏa thuận về hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư đã ký tháng 5 vừa qua.
Đồng thời đề nghị Tây Ban Nha ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ hai nghìn.
Thủ tướng tin tưởng và chúc bà đại sứ thành công trong nhiệm kỳ này tại Việt Nam.
Bà Maria Jesus Figa López Palop cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp bà.
Bà cũng chia sẻ với những thiệt hại, mất mát của Việt Nam trong cơn bão vừa qua.
Đồng thời bày tỏ vui mừng được làm nhiệm kỳ này tại Việt Nam.
Đây cũng là đất nước trọng tâm đối ngoại của Tây Ban Nha.
Bà mong muốn sẽ đóng góp hết mình trong nhiệm kỳ đại sứ của mình để đạt được kết quả quan trọng.